Ngày 14 tháng 9, phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục với việc các đại biểu nghe và cho ý kiến vào các báo cáo công tác năm 2020 của Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án và công tác phòng chống tham nhũng năm 2020.
Theo báo cáo của Bộ Công an, tình hình tội phạm về trật tự xã hội còn diễn biến phức tạp, đáng chú ý tội phạm giết người tiếp tục có xu hướng gia tăng với tính chất mức độ nguy hiểm, hậu quả nghiêm trọng hơn.
Tội phạm và vi phạm về tham nhũng kinh tế vẫn chủ yếu xảy ra ở một số lĩnh vực kinh tế trọng điểm, nhạy cảm với nhiều thủ đoạn.
Đặc biệt khi dịch COVID-19 bùng phát, nổi lên là hành vi thu gom, đầu cơ để tăng giá, buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, sản xuất hàng giả là hàng hóa trang thiết bị phục vụ phòng chữa bệnh, lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh để trục lợi.
Do đó, Chính phủ đề nghị trong năm 2021, Quốc hội tiếp tục tổ chức giám sát tối cao các chuyên đề về phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.